Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp qua Bắc Bộ có xu hoạt động mạnh dần lên.
Kết hợp với hội tụ gió lên đến mực 5.000 m.
Nên trong 3 ngày tới, ở khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ có mưa rông rải rác.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Thời gian có mưa thường tập trung vào lúc chiều muộn.
Còn ban ngày thì vẫn có nắng với mức nhiệt ngày đêm trên khu vực.
giao động là từ 25 cho đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ.
Chịu ảnh hưởng nhiều hơn của hội tụ gió.
Nên cũng có mưa rào và rông.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc mạnh.
Do mưa lớn nên nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Nền nhiệt tại khu vực này chưa tăng quá cao.
Trưa chiều giao động là từ 29 cho đến 32 độ, có nơi còn cao hơn.
Ở Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh trong hôm nay và ngày mai.
Cũng có mưa rào và rông mạnh xuất hiện vào lúc cuối ngày.
Sau mưa giảm nhanh.
Còn khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Chỉ có mưa vài nơi, ngày nắng.
Nền nhiệt trên khu vực khá cao.
Giao động là từ 26 cho đến 37 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Về chiều tối và đêm thì có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét hay là gió giật mạnh.
Ban ngày thì có nắng.
Có nơi nắng nóng gai gắt.
Với mức nhiệt cao nhất ngày.
Giao động là từ 34 đến 37 độ.
Chỉ một vài nơi ở phía nam khu vực có mức nhiệt thấp hơn đôi chút.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong thời đoạn 3 ngày tới.
Chủ đạo là ngày nắng gián đoạn và có mưa về cuối ngày.
Riêng trong ngày 8 tháng 6 thì trời có thể chuyển mây rông và có mưa vào khoảng giữa chiều.
Cục bộ có điểm có mưa vừa với lượng khá.
Trong cơn rông cần đề phòng có lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây có xu hướng tăng nhẹ.
Giao động là từ 20 đến 34 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ về chiều tối thì có mưa rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc hay gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn với nền nhiệt có xu hướng tăng nhẹ.
Cao nhất ngày.
giao động là từ 31 cho đến 35.